Công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới bị tạm đình chỉ sản xuất kinh doanh, niêm phong sản phẩm.
Trong quá trình đó tiếp tục có hai cuộc lấy mẫu, hai cuộc làm việc với doanh nghiệp.
Vậy liệu có phải do có nhiều cơ quan cùng xử lý vụ việc nên dẫn đến khó khăn trong ra quyết định xử lý?
Để cung ứng nguồn thực phẩm an toàn cho thị trường 24 triệu dân trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Các địa phương trong vùng cần xây dựng nhiều chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn khép kín từ sản xuất đến tiêu thụ.
Bài viết trên báo Nhân dân.
Ở góc nhìn của chuyên gia, các tỉnh, thành phố cần thay đổi cách tiếp cận vấn đề.
Tức là thay vì để nhà cung cấp quyết định trần chất lượng thực phẩm.
Thì cần bắt đầu từ nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng tiếp cận tới các chuẩn mực quốc tế.
Do đó, các chính sách cần tập trung vào việc xây dựng chuẩn hàng hóa khi lưu thông phân phối trên thị trường.
Việc xác lập tiêu chuẩn hàng rào kỹ thuật bắt buộc sẽ giúp các địa phương giải quyết những bất cập lâu nay.
Đồng thời nghiên cứu phát triển mô hình quản lý an toàn thực phẩm quốc gia.
Xây dựng thể chế quản lý an toàn thực phẩm nhà nước cấp vùng, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa các địa phương.
Không chỉ hoang mang khi phải hứng chịu bụi bặm tiếng ồn.
Người dân tại tổ 10 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Còn bất an khi hàng loạt ngôi nhà rơi vào tình trạng rạn nứt.
Bài viết người dân bất an sống gần điểm mỏ trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Từ khi khu nam mỏ sắt Nà Rụa của công ty cổ phần gang thép Cao Bằng đi vào hoạt động khai thác.
Cuộc sống của 170 hộ gia đình sinh sống, trong đó có 50 hộ trên địa bàn đang bị ảnh hưởng trực tiếp.
Từ môi trường cho tới dư chấn của những trận nổ mìn.
Nhiều hộ gia đình rất hoang mang vì hàng loạt ngôi nhà đang sinh sống bị rơi vào tình trạng rạn nứt mở rộng và kéo dài.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu công ty cổ phần gang thép Cao Bằng cử người xuống phối hợp với tổ dân phố.
Để đi kiểm tra đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Đối với người dân và có ý kiến về việc khi nổ mìn thông báo kế hoạch.
Thời gian nổ mìn để chính quyền địa phương cũng như người dân nắm được.
Tuy nhiên, đến nay phía công ty vẫn chưa có phản hồi.
Báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay đề cập đến vấn đề cố tình vi phạm của một số cá nhân tổ chức.
Trong hoạt động quảng cáo ngoài trời tại Hà Nội.
Mỗi năm, các cơ quan chức năng của Hà Nội và các quận, huyện, thị xã đã tích cực vào cuộc thanh tra.
Xử lý hàng nghìn vụ việc vi phạm hoạt động quảng cáo ngoài trời, song vi phạm vẫn tái diễn.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên bắt nguồn từ sự chây ì, thiếu ý thức.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho biết, lực lượng chức năng sẽ tổ chức cưỡng chế.
Tháo dỡ triệt để các nội dung quảng cáo vi phạm.
Trường hợp cần thiết sẽ tạm dừng giải quyết hồ sơ thông báo sản phẩm quảng cáo.
Cho đến khi các tổ chức cá nhân nhãn hàng chấp hành xong các quyết định xử phạt hành chính.
Và khắc phục xong hậu quả.